Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, Tổng thống Ireland Michael Higgins.
Và phu nhân có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 5 đến hết ngày 14 tháng 11 năm 2015.
Sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Ireland Michael Higgins.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch do Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì.
Đúng 9 giờ 30 phút sáng nay, Tổng thống Ireland Michael D. Higgins.
Cùng đoàn cấp cao Ireland đã đến Phủ Chủ tịch, lễ đón chính thức do Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của ngài Tổng thống Ireland diễn ra vào đúng dịp hai nước kỷ niệm.
Mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao là dấu mốc quan trọng và tạo xung lực mới.
Thúc đẩy quan hệ Việt Nam Ireland phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Sau lễ đón, hai nguyên thủ quốc gia tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Ireland hài lòng nhận thấy.
Quan hệ Việt Nam Ireland thời gian qua đã đạt được những kết quả tích cực.
Và hai bên còn nhiều tiềm năng để đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực cùng quan tâm.
Như thương mại đầu tư, giáo dục đào tạo.
Hai bên cùng tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc ở tất cả các cấp nhằm thúc đẩy hợp tác song phương.
Hai bên nhất trí tạo điều kiện thuận lợi và khuyến khích doanh nghiệp hai nước hợp tác đầu tư.
Kinh doanh, chuyển giao công nghệ, đặc biệt trong các lĩnh vực năng lượng.
Tái tạo, nông nghiệp và chế biến thực phẩm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ cảm ơn chính phủ Ireland tiếp tục duy trì ODA cho Việt Nam.
Trong giai đoạn 2017-2020, hỗ trợ Việt Nam thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững cho Liên Hợp Quốc.
Với mong muốn tăng cường tinh thần đoàn kết hữu nghị, hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân Việt Nam và Ireland.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh các hoạt động giao lưu văn hóa nghệ thuật, phát huy vai trò cầu nối của cộng đồng Việt Nam.
Tại Ireland, góp phần thúc đẩy hợp tác song phương trên các lĩnh vực khác.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên cùng nhất trí quan điểm giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng thống Ireland sẽ có cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tiếp xúc với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, tới thăm và phát biểu tại Trường Đại học Quốc gia.
Những hình ảnh chi tiết về các hoạt động này sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.